Thưa quý vị, 79 năm qua, phẩm chất cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân, bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ, sẵn sàng hy sinh vì bình yên của cuộc sống và hạnh phúc của nhân dân.
Truyền thống ấy cứ lặng lẽ chảy trong huyết quản của mỗi người cán bộ chiến sĩ.
Đã có rất nhiều những tấm gương sáng về ý chí chiến đấu phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Những câu chuyện cảm động mang ý nghĩa nhân văn, đặc biệt là trong những khoảnh khắc sinh tử khi người dân gặp nạn, may mắn đã được lực lượng công an kịp thời phát hiện và cứu sống.
Chia sẻ những câu chuyện này, cư dân mạng một lần nữa lan tỏa hình ảnh đẹp của những chiến sĩ luôn hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Sự việc xảy ra vào ngày 29 tháng 3.
Một nam thanh niên có hành động dại dột nhảy cầu Long Biên tự tử.
Nhận tin báo.
Công an thành phố Hà Nội điều động lực lượng phương tiện đến hiện trường, nhanh chóng triển khai đội hình phao tròn và dây, bơi ra tiếp cận nạn nhân và khẩn trương đưa nạn nhân lên cano để tiến hành sơ cấp cứu ban đầu.
Chia sẻ những hình ảnh này, nhiều cư dân mạng thể hiện sự cảm kích trước sự có mặt kịp thời của các chiến sĩ công an đã cứu nạn nhân được an toàn, vượt qua thời khắc nguy hiểm đến tính mạng.
Vì nhân dân phục vụ, tinh thần này được thể hiện bằng những việc làm rất cụ thể.
Những lúc nguy nan nhất đều có sự đồng hành của lực lượng công an.
Thật may mắn và cảm ơn các chiến sĩ công an đã kịp thời có mặt cứu giúp người dân trong gang tấc.
Việc làm thể hiện rõ tinh thần lúc dân cần dân khó có công an. Lực lượng công an triển khai việc cứu nạn nhân cũng rất nhanh chóng, chuyên nghiệp.
Đối với cộng đồng mạng, những việc làm ý nghĩa vì nhân dân của lực lượng công an đã trở nên rất quen thuộc, diễn ra thường xuyên trong cuộc sống hàng ngày.
Không chỉ là sự khẩn trương, chuyên nghiệp trong các vụ cứu nạn cứu hộ, mà có rất nhiều tình huống đòi hỏi sự linh hoạt của các cán bộ chiến sĩ.
Sự việc vừa xảy ra ở thành phố Hải Phòng là một ví dụ.
Nhận tin báo, một người đàn ông trèo lên đỉnh cầu Kiền trên quốc lộ 10 định nhảy xuống sông Cấm.
Lực lượng công an sau 30 phút thuyết phục cũng đã sử dụng các biện pháp phù hợp, quyết định lựa chọn thời cơ ôm giữ nam thanh niên đưa vào khu vực an toàn.
Chia sẻ clip này, cư dân mạng thực sự khâm phục tinh thần dũng cảm của các cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ trong những tình huống ngặt nghèo và đã đưa ra những phương án hiệu quả.
Nhìn các cán bộ chiến sĩ cứu hộ leo ra khỏi cầu mà thấy lo cho mấy anh, làm nhiệm vụ trong những tình huống thật nguy hiểm.
Tình huống nguy hiểm quá, xem clip thấy thương cho người dân, thương cả các chiến sĩ công an.
Nếu không vững về nghiệp vụ có thể bị thương, nguy hiểm đến tính mạng bất cứ lúc nào.
Cứu được người là tốt rồi, cảm ơn các chiến sĩ.
Lúc người dân khó khăn nhất, lúc người dân nguy hiểm nhất đều có các anh bên cạnh để cứu giúp, giữ lấy tính mạng cho người dân.
Đặt an toàn tính mạng của người dân lên trên hết, trước hết.
Bởi vậy, trong bất cứ hoàn cảnh nào, người chiến sĩ công an cũng lựa chọn hành động vì nhân dân.
Đó cũng chính là điều khiến cho cộng đồng mạng xúc động và biết ơn nhất.
Không sợ hiểm nguy.
Đại úy Lê Hoàng Hà Nam, cán bộ phòng cảnh sát phòng.
Cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Điện Biên.
Sẵn sàng lao vào dòng nước chảy xiết, cứu sống một người dân không may bị đuối nước.
Vụ việc vừa mới xảy ra trên địa phận bản Nà Púng, phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Cũng đã được cư dân mạng chia sẻ, lan tỏa trên mạng xã hội.
Đến đây thì thấy.
Thì tôi thấy.
Có một người đang lập lờ ở đây.
Em một lời với Nương.
Sau đấy thì tôi đã nhảy xuống.
Người bị nạn.
Nếu như hôm nay không gặp được các anh là.
Em đã không còn nữa. Đấy.
Những cái sự nhiệt tình của các anh.
Công an.
Cướp được rồi.
Sức đã.
Chở ô tô trở về.
Cho gia đình.
Cư dân mạng chia sẻ.
Hành động dũng cảm cứu người bị nạn của Đại úy Lê Hoàng Hà Nam.
Khẳng định tinh thần quyết đoán.
Kỹ năng nghiệp vụ bài bản.
Vì nhân dân phục vụ của người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Điện Biên.
Những hành động có ý nghĩa.
Hơn trăm lời nói.
Càng trong những hoàn cảnh nguy nan.
Tinh thần nhân văn, nhân ái.
Hết lòng phục vụ nhân dân.
Lại càng phát huy.
Mong muốn những câu chuyện ý nghĩa.
Việc làm nhân văn như thế này.
Được lan tỏa hơn nữa.
Để nhân dân thấu hiểu những hy sinh thầm lặng của các chiến sĩ công an.
Những vất vả, nguy nan.
Để đổi lấy bình yên.
Cuộc sống cho nhân dân.